Thông tin từ Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa phê duyệt danh sách 2.890 học sinh người dân tộc thiểu số và học sinh nghèo.
Đang theo học tại 24 trường trung học phổ thông trong toàn tỉnh được hưởng chính sách hỗ trợ học tập theo Nghị định số 116 của Chính phủ với số tiền là hơn 16 tỷ đồng.
Theo đó, để được hưởng chính sách hỗ trợ, học sinh trung học phổ thông là người dân tộc thiểu số đang học tại trường trung học phổ thông.
Hoặc cấp trung học phổ thông tại trường phổ thông có nhiều cấp học, học sinh và cha mẹ hoặc người giám hộ có hộ khẩu thường trú tại xã khu vực 3.
Thôn đặc biệt khó khăn vùng dân tộc và miền núi, các xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển và hải đảo.
Nhà ở xa trường khoảng cách từ 10 km trở lên hoặc địa hình cách trở, giao thông đi lại khó khăn.
Đối với học sinh trung học phổ thông là người dân tộc Kinh, ngoài các điều kiện nêu trên còn phải là nhân khẩu trong gia đình thuộc hộ nghèo.
Học sinh thuộc đối tượng chính sách được hỗ trợ tiền ăn, tiền nhà ở và gạo.